Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 16 bị cáo.
Nguyên lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đề nghị xử phạt bị cáo Cao Thị Ninh, nguyên kế toán trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Từ 5 đến 6 năm tù, các bị cáo Nguyễn Hữu Huyên, nguyên trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ dược, Nguyễn Đình Diệm, nguyên phó phòng nghiệp vụ dược.
Nguyễn Xuân Hải, nguyên nhân viên phòng nghiệp vụ y dược, bị đề nghị mức án từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc Sở Y tế, từ 3 năm đến 6 tháng, 3 năm 6 tháng đến 4 năm tù.
Nguyễn Hữu Thông, nguyên trưởng phòng tổ chức, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
10 bị cáo còn lại bị đề nghị xử phạt từ 6 tháng đến 2 năm 9 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2014 cho tới tháng 12 năm 2015 tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Một số người đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để chuyển nhóm, bỏ nhóm, thay đổi hàm lượng.
Thêm mới nhiều mặt hàng thuốc trong đấu thầu, không đúng với tình hình sử dụng thuốc và không đúng quy định về căn cứ lập kế hoạch đấu thầu.
Mục đích là hạn chế sự tham gia của các nhà thầu có đủ điều kiện can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu.
Thay đổi hồ sơ mời thầu, hồ sơ dự thầu và thay đổi kết quả đấu thầu đối với gói thầu generic.
Hậu quả là 14 mặt hàng thuốc được xét duyệt và phê duyệt, trúng thầu sai nhóm, gây thiệt hại hơn 13,8 tỷ đồng.